Thưa quý vị, thời gian qua đã có những buổi hội thảo giới thiệu về sản phẩm đã không còn quá xa lạ.
Đây là cơ hội giúp người dân được sử dụng những sản phẩm mới có chất lượng tốt, giúp ích cho đời sống xã hội.
Tuy nhiên, với những lời quảng cáo như rót mật vào tai thì nhiều người đã bỏ ra tiền triệu.
Thậm chí hàng chục triệu đồng để mua sản phẩm mà họ tin là rất tốt cho sức khỏe.
Vâng, đúng là như vậy, thời gian qua đã xuất hiện tình trạng người dân bị lừa dối, lợi dụng.
Để mua những sản phẩm như là chăn ga gối đệm, vòng tay có chứa than hoạt tính.
Do sự thiếu hiểu biết, thiếu thông tin từ các phương tiện truyền thông đại chúng.
Nên đông đảo bà con đã bị kẻ xấu lợi dụng, đưa ra những tác dụng tốt khác xa với thực tế.
Để từ đó thu được lợi nhuận cao.
Và xin mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của INTV.
Và người ta bảo say tàu say xe thì đi thì mình đeo đi nó tốt. Mà còn lúc nào mình giữ ấm cái tim này thì lại hạ nó xuống. Nhưng mà đeo tốt thật không cô? Đeo nói chung là nó cũng ổn định được áp huyết này, rồi nó điều hòa đấy là.
Theo người ta nói thì cô mua về là cô chưa đeo đến. Chiếc vòng này, bà Hát mua tại hội thảo sức khỏe do một nhóm người tự xưng là nhân viên của công ty đến từ Hàn Quốc tổ chức.
Khi chúng tôi xâm nhập vào phòng tổ chức hội thảo thì được biết chỉ có những người phụ nữ lớn tuổi mới được phép tham gia.
Tại buổi hội thảo mà chúng tôi chứng kiến, có khoảng hơn 400 cụ già tham gia.
Tại đây, các cụ được giới thiệu về các sản phẩm và công dụng thần kỳ của những sản phẩm đó.
Sản phẩm được giới thiệu đều phục vụ việc chăm sóc sức khỏe.
Và vòng than hoạt tính là một trong nhiều sản phẩm bán chạy ở đây.
Có than hoạt tính, nó làm nóng á, nó điều hòa tim mạch ấy. Nó nóng không bị viêm họng.
Đâu ở đâu thì đeo thế.
Riêng cái thang khoáng đấy là sẽ có tính năng đặc biệt là sát khuẩn massage tạo ion âm, với cả là nó sẽ làm nhiệt độ cơ thể tăng lên 1 độ.
Chúng tôi đem chiếc vòng có khả năng hỗ trợ ngăn ngừa bệnh tật thần kỳ như đồn thổi.
Đến hỏi chuyên gia hóa học Trần Hồng Côn.
Và thật bất ngờ với câu trả lời nhận được.
Tính nó xốp nó.
Nó dễ vỡ lắm. Thế còn cái than mà người ta.

những cái tích nhưa những cái tích nhưa những cái tích nhưa những cái tích nhưa những cái tích nhưa
Những cái hemicellulose rồi lignin.
thì nó còn lại là cái than
Đi thì nó còn lại là cái than. Thì cái than nó rất là chắc và nó có thể là đây là có lẽ là một miếng than thường.
Hiện nay, than hoạt tính được sử dụng nhiều trong lĩnh vực môi trường.
Chủ yếu trong việc xử lý nước thải, khí độc.
Than hoạt tính cũng được sử dụng trong y học.
Bằng cách nuốt các viên than hoạt tính vào cơ thể.
Sẽ hút các chất độc, giảm tối đa chất độc nhiễm vào cơ thể.
Tuy nhiên, việc đeo vòng than hoạt tính mà hỗ trợ ngăn ngừa và trị bệnh.
Thì chưa có nghiên cứu nào về vấn đề này.
Nếu mà nói mà đeo cái than hoạt tính này ở bên ngoài mà lại chữa được viêm họng.

Này người ta nói là nó không đúng, tức là không đúng sự thật vì.
thì trong một khoảng thời gian rất là ngắn thôi thì nó đã bão hỏa
Dụng thì nó sẽ bão hòa rất là nhanh. Ví dụ như là chúng ta để điều kiện bình thường cái này, hay ta nằm lên rồi mồ hôi nó ra rồi thì trong nhà chúng ta có thức ăn rồi có tất cả các thứ, thì trong một cái khoảng thời gian rất là ngắn thôi thì nó đã bão hòa. Và khi nó bão hòa như vậy rồi thì nó không có khả năng hấp phụ tiếp nữa.
Theo khảo sát của chúng tôi, trên thị trường.
Giá bán trung bình hiện nay rơi vào khoảng 10.000 đến 15.000 đồng một ki lô gam than hoạt tính.
Tùy vào biến động thị trường và tùy loại than.
Giá của nó từ khoảng nào đến khoảng nào hả chú? Giá Bao nhiêu?
Tiền một cân nhỉ? Từ 6.000 đến 60.000 một ký. À, đấy.
Và thậm chí có cái hơn nữa.
Thế nhưng chiếc vòng bà Hát mua tại hội thảo chỉ gồm một miếng than nhỏ.
Nhưng có giá lên tới 430.000 đồng sau khi đã giảm giá một nửa.
Nghĩa là một miếng than hoạt tính mà bà Hát mua.
sẽ tương đương 40 đến 50 ki lô gam than hoạt tính trên thị trường.
Vậy tại sao bà Hát và hàng trăm người lại có niềm tin tuyệt đối?
Về khả năng ngăn ngừa bệnh tật của chiếc vòng than hoạt tính.
Người mua hàng mà các đối tượng này hướng tới là những phụ nữ có tuổi.
Cuộc sống không khá giả nhưng đã tích cóp được một khoản tiền nhỏ để dưỡng già.
Thông thường, để tạo niềm tin cho người mua.
Các đối tượng bán vòng thường tổ chức hội thảo bán hàng công khai.
Tiếp đó, tổ chức hội thảo sức khỏe, đưa ra những quảng cáo.
Thổi phồng về công dụng của sản phẩm.
Thực hiện các thí nghiệm mang tính khoa học để người tiêu dùng tin tưởng, quyết định mua hàng. Than nó pha cái chất than nó còn thử thử cho mình kiểu coca coi như sùi bọt lên các thứ hay gì. Vâng. Như nào, thử như nào? Làm sao nó đổ cái gói than ấy vào. Đổ gói than vào trong cái nước. Với cả cái than đấy nhá, cô nói mày nhá, bây giờ cái than đấy nhá, nó cho vào cái, nó cắm vào điện. Vâng. Vâng.
Cũng vì tin theo quảng cáo tại một hội thảo bán hàng.
Bà A ở Lĩnh Nam, Hà Nội đã chi 2,8 triệu đồng cho chuỗi vòng này.
Tiểu đường đủ các loại thì tôi mua.
Nguyên liệu thì người ta quảng cáo, thấy bảo là công ty Đài Loan người ta quảng cáo.
Nó là hạt cây hay hạt gì là thuốc.
Tuy nhiên, sau một năm đeo vòng đều đặn.
Bà mới té ngửa, vòng không hề có tác dụng như quảng cáo.
Vợ tôi thì nhiều bệnh, phải thế mua về cho vợ tôi thế nào nhưng mà.
Một thời gian dài đeo nhưng mà không thấy gì chuyển biến về sức khỏe cả.
Giờ đây, chiếc vòng không còn được nâng niu, đeo cẩn thận trên cổ nữa.
Mà vị trí quen thuộc của nó được lựa chọn chính là trong nhà vệ sinh.
Và dường như bà cũng đã quên sự hiện diện của nó trong cuộc sống của mình.